hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại

cơ quan quản lý có thẩm quyền

Giao thông cần phải nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành và thực hiện tốt luật giao thông đường bộ nhằm hạn chế đến mức thấp nhất các vụ tai nạn giao thông xảy ra, nhất là vào dịp trước, trong và sau Tết Bính Thân sắp tới. Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đã có văn bản chỉ đạo về việc ngăn chặn công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải Thuận Tâm, trụ sở tại 351 Thoại Ngọc Hầu, phường Hiệp Tân, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh tự ý bán vé xe Tết cho hành khách trên tuyến thành phố Hồ Chí Minh Quảng Ngãi và chiều ngược lại. Công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải Thuận Tâm chưa được Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận đăng ký khai thác tuyến vận tải hành khách cố định bằng ô tô Thành phố Hồ Chí Minh Quảng Ngãi và ngược lại, nhưng tự ý đăng thông tin bán vé xe Tết Bính Thân 2016 trên tuyến với giá vé từ 590.000 đồng một vé đến 790.000 đồng một vé. Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đề nghị Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức kiểm tra và có biện pháp xử lý nghiêm đối với.
công ty cổ phần thương mại và dịch vụ du lịch thái bình dương bảy xe taxi công ty cổ phần dịch vụ hàng không sân bay nội bài ba xe taxi và hai xe hợp đồng

Chấn chỉnh hoạt động vận tải, có hình thức xử lý vi phạm, báo cáo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội bằng văn bản theo quy định. Trong số các đơn vị vi phạm nhiều nhất là công ty cổ phần taxi Đại Nam 46 xe, công ty trách nhiệm hữu hạn GMI 16 xe container, công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải 11 xe taxi, công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải và thương mại Việt Bắc 8 xe taxi, công ty cổ phần thương mại và dịch vụ du lịch Thái Bình Dương 7 xe taxi, công ty cổ phần dịch vụ hàng không sân bay Nội Bài 3 xe taxi và 2 xe hợp đồng. 113 là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường sắt xảy ra trên toàn quốc trong tháng đầu năm 2016. Phần cuối của chương trình là những thông tin về dự báo thời tiết cho.